Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương vừa ra văn bản số 3154 về việc thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Người dân không ra khỏi nhà nếu không có việc cần thiết, được ra ngoài tập thể dục, phải bảo đảm khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Không tụ tập tại khu công viên, vườn hoa, quảng trường, phải đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không tổ chức các lễ hội, hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ thiết yếu được hoạt động trở lại phải bảo đảm an toàn phòng dịch, quán ăn không được bán hàng tại chỗ.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu như dịch vụ làm đẹp, cắt tóc, gội đầu, xông hơi, massage, karaoke, quán bar, phòng game, rạp chiếu phim vẫn tiếp tục tạm dừng hoạt động.